thưa quý vị nếu như những ngày đầu thực hiện theo chỉ thị của thủ tướng chính phủ hà nội trở nên vắng vẻ
thì trong ngày hôm qua nhiều tuyến phố ở thủ đô bất ngờ đông đúc có nơi thì ùn tắc nhẹ

ghi nhận sau của phóng viên giao thông trong an ninh ngày mới

tại tuyến phố này nhiều phương tiện đã phải xếp hàng để chờ đèn tế nhậu giao thông

do vậy nhiều người dường như đã quên chưa giữ khoảng cách tối thiểu hai mét
Cách ly, khoanh vùng, dập dịch, đây là chiến lược không thay đổi. Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp của Trung tâm.
dù đã có biển cấm rừng đỗ nhưng người đàn ông này vẫn cố tình vi phạm
Định lực lượng công an sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với ngành y tế, thực hiện đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng. Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng cho biết trong 1 đến 2 ngày qua đã xuất hiện tình trạng người dân ra khỏi nhà nhiều hơn dù đang trong thời gian thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng. Do vậy, thời gian tới phải kiên quyết chấn chỉnh, tránh tâm lý chủ quan, lới lỏng trong nhân dân. Lợi dụng dịch bệnh COVID-19 thì công nhân gặp khó khăn do phải nghỉ chờ việc, các.

Đặc biệt là khi tại mỗi khúc cua khuất tầm nhìn thì điều này lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông hơn nữa. Clip sau đây sẽ khiến cho mỗi chúng ta phải chú ý.
không xử lý những trường hợp vi phạm lệnh cấm kinh doanh vận tải hành khách như taxi xe khách xe hợp đồng

Nhảy xuống mà cứu cháu vớt được. Ngày 29 tháng 3 năm 2020, trong lúc đi kiểm tra, tuyên truyền, nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, Trung tá Hải đã nhìn thấy một cháu bé bị rơi xuống hồ.
Ngay lập tức, anh đã nhảy xuống hồ để cứu cháu bé.
Niềm vui, niềm hạnh phúc vỡ òa hiện lên từng khuôn mặt mỗi cán bộ chiến sĩ sau gần 10 phút bé tỉnh lại.
Hành động dũng cảm cứu cháu bé đuối nước của.
Đồng chí là tấm gương sáng để bản thân tôi và cán bộ chiến sĩ trong đơn vị học tập noi theo.
Trong quá trình đi kiểm tra phòng chống dịch Covid thì khi đi qua cái bờ hồ ở thị trấn Khánh Yên thì tôi phát hiện có một tốp cháu bé đang chi hô.
Tôi có chạy đến và phát hiện có một cháu bé nằm ở dưới hồ cách xa bờ khoảng độ 5-7 mét.
Ngay lúc đó thì tôi đã nhảy xuống hồ.
Bơi ra để đưa cháu bé vào. Và trong lúc đó thì trong đầu tôi thì thực ra là lúc ấy cũng không kịp suy nghĩ gì, chỉ mong muốn làm sao đấy là đưa cháu bé vào nhanh nhất để sơ cứu kịp thời để cứu sống cháu bé.
Việc làm của Trung tá Trương Thụy Hải không chỉ là tinh thần trách nhiệm mà còn là tấm gương quả cảm cho cán bộ chiến sĩ noi theo.
Những tấm gương đẹp, những việc làm nhỏ nhưng mang đầy ý.
Nghĩa như hành động của Trung tá Hải cùng nhiều tấm gương khác.
Cả nước sẽ là động lực để mỗi cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng công an nhân dân tiếp tục phát huy.
Phấn đấu lập nhiều chiến công trên các mặt trận bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tất cả các nhiệm vụ mà trưởng công an huyện phân công giao cho đồng chí Hải.
Đồng chí đã trăn trở suy nghĩ và có những cách làm, phương pháp làm hết sức là hiệu quả.
Góp phần rất quan trọng xây dựng Đảng bộ đơn vị công an huyện Văn Bàn vững mạnh.
Hành động của đồng chí Trương Thị Hải là một cái hành động hết sức là nhanh trí và dũng cảm, đã cứu sống cháu bé khi mà bị đuối nước.
Hành động này đã làm sáng ngời phẩm chất của người chiến sĩ công an dân.
Trở lại cuộc sống thường ngày, anh lại cùng đồng đội tiếp tục lên đường làm nhiệm vụ.
Với những công việc thách thức đang đặt ra trước mắt.
Đó là tiếp tục phòng chống dịch bệnh, tiếp tục đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm.
Để bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.